Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ hai đối tượng là chú cháu trong cùng một gia đình.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên.
Chủ trì phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt giữ hai đối tượng Phàng A Phó và Phàng A Dơ.
Cùng chú tại bản Nacosa 3, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin, hai xe máy và ba điện thoại.
Quá trình bắt giữ, các đối tượng rất manh động, ra sức chống trả lực lượng vây bắt nhằm tẩu thoát.
Tuy nhiên, với sự phối hợp chặt chẽ, các lực lượng chức năng đã bắt được các đối tượng đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Ngày 12 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng trên.